Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc tiếp xúc song phương với Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte.
Tại cuộc gặp, hai nhà lãnh đạo bày tỏ hài lòng trước quan hệ đối tác chiến lược tốt đẹp giữa hai nước trong thời gian qua.
Với kim ngạch hai chiều năm 2017 tăng 25% so với năm trước, đạt hơn 4 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó hợp tác thương mại gạo mang lại lợi ích thiết thực cho cả hai bên.
Các cơ chế hợp tác giao lưu trong lĩnh vực an ninh quốc phòng được duy trì với nhiều hoạt động tạo dựng lòng tin.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị hai bên duy trì trao đổi cấp cao đồng thời.
Tích cực triển khai các cơ chế hợp tác, trong đó có hợp tác ứng phó với sự cố tràn dầu và tìm kiếm cứu nạn trên biển.
Quản lý môi trường biển bền vững, đẩy mạnh hợp tác nghề cá, phòng chống khủng bố, hợp tác an ninh quốc phòng.
Tổng thống Philippines nhấn mạnh Philippines coi trọng quan hệ hữu nghị hợp tác với Việt Nam.
Hoàn nghênh các đề nghị của phía Việt Nam và bày tỏ Philippines sẵn sàng hợp tác với Việt Nam trong lĩnh vực hai bên có thể bổ sung cho nhau.
Tổng thống mong muốn hai nước sẽ tiếp tục hợp tác về gạo và Việt Nam là nguồn cung cấp gạo ổn định và lâu dài cho Philippines.
Hai bên chia sẻ các vấn đề về quốc tế và khu vực cùng quan tâm, trong đó có hợp tác trong ASEAN.
Các vấn đề an ninh khu vực như trên Biển Đông, chống tội phạm trên biển.